Mưa lũ cũng đã gây ra sạt lở làm ách tắc tuyến đường quốc lộ 2 đoạn từ tỉnh Hà Giang đi Tuyên Quang.
Đến 9 giờ 30 phút sáng nay thì một làn đường đã được thông xe trở lại.
Lượng đất đá sạt lở tràn xuống mặt đường quốc lộ rất lớn nên công tác khắc phục gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều máy móc đã được huy động để dọn hàng nghìn mét khối đất đá bị sạt lở.
Tuy vậy, hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực khắc phục hậu quả để thông cả hai làn xe trên tuyến đường này một cách sớm nhất.